Sáng nay ngày 17 tháng 1 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam về tình hình hoạt động năm 2018 và triển khai kế hoạch năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng trong năm 2018, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã có nhiều đóng góp quan trọng vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tham gia có hiệu quả vào việc bảo vệ chủ quyền và quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam trên Biển Đông.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, Quốc hội sẽ cùng thảo luận và đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn về chính sách và văn bản pháp luật trong hoạt động của tập đoàn.
Như khó khăn trong thực hiện luật dầu khí và văn bản có liên quan, việc tích hợp và áp dụng giữa các luật công tác đầu tư nước ngoài.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đề nghị Quốc hội xem xét tổng thể các luật để có quy định thống nhất giữa các văn bản.